Giá nguyên liệu gỗ giảm mạnh, rừng trồng thiệt hại nặng bởi thời tiết nắng nóng khắc nghiệt là cảnh tượng nhiều tháng qua được ghi nhận tại khu vực miền Trung. Điều này đã khiến cho người trồng rừng lao đao bởi gặp thiệt hại nặng nề.
Theo thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, đã có hơn 2.640 hectare rừng trồng của người dân bị khô héo và chết đứng. Nếu trời có mưa, rừng cũng không thể sống lại được, chủ yếu là rừng từ 3 đến 5 năm tuổi.
Giá gỗ nguyên liệu giảm, trong khi cây khô thân, nhẹ, có bán cũng không đủ trả tiền công. Từ giữa tháng 6 đến nay, thị trường xuất khẩu dăm gỗ gặp khó nên giá gỗ nguyên liệu, keo, bạch đàn giảm mạnh và đang ở mức 1,9 triệu đồng một tấn, giảm từ 200 đến 300 nghìn đồng một tấn so với trước đây.
Hàng nghìn hecta rừng khô, chết, diện tích rừng bị cháy hơn 320 hecta, khiến người trồng càng thiệt hại nặng, ước tính tổng thiệt hại lên đến gần 100 tỷ đồng.